Thưa quý vị, từ ngày hôm nay 22 tháng 10 sẽ thay đổi mức thu lệ phí đăng ký cấp biển số xe lần đầu.
Và đó là thông tin sẽ có trong cụm tin chính sách ngày hôm nay.
Theo thông tư 60/2023 có hiệu lực từ ngày hôm nay 22 tháng 10, thay đổi mức thu lệ phí đăng ký cấp biển số xe lần đầu.
Trong đó xe ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống, bao gồm cả xe con pick up, còn gọi là xe bán tải.
Với mức lệ phí cố định 20 triệu đồng một lần ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đây, mức phí chỉ là 500.000 đồng một lần.
Tại khu vực 2 gồm thành phố Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, các thành phố trực thuộc tỉnh và các thị xã là 1 triệu đồng một lần một xe.
Tại khu vực 3, các địa phương còn lại, mức phí 200.000 đồng một lần một xe cho lần đăng ký cấp mới.
Cả khu vực 2 và 3, mức lệ phí đều không có thay đổi so với quy định hiện hành.